Sáng nay 21 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Liên kết Sản xuất Thương mại Việt Nam, viết tắt là Công ty Liên kết Việt.
Đây là vụ án lừa đảo có số bị hại kỷ lục với tổng số hơn 68.000 người bị lừa đảo, chiếm đoạt trên 1.000 tỷ đồng.
Bảy bị cáo trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại công ty Liên kết Việt bao gồm Lê Xuân Giang.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Lê Văn Tú, Tổng Giám đốc, Nguyễn Thị Thủy, Phó Tổng Giám đốc.
Và bốn thành viên nhóm phát triển thị trường của công ty Liên kết Việt bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Hội đồng xét xử đã triệu tập hơn 6.000 bị hại.
Và 12 người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan, hơn 500 bị hại đã có mặt tại tòa.
Theo cáo trạng, công ty cổ phần tập đoàn thiết bị y tế BQP và công ty Liên kết Việt.
Đều do Lê Xuân Giang thành lập và điều hành hoạt động.
Lê Xuân Giang và các đồng phạm đặt ra mô hình trả thưởng theo hình kim tự tháp.
Lấy tiền của người tham gia sau trả cho người tham gia trước với số tiền thưởng, tiền hoa hồng hứa hẹn.
Lên tới trên 65% tổng số tiền thu được. Chỉ sau một năm hoạt động, đến tháng 11 năm hai nghìn.
Lê Xuân Giang và đồng phạm đã mở rộng mạng lưới, lôi kéo được hơn 68 người.
Tại 49 tỉnh, thành phố tham gia hệ thống kinh doanh đa cấp.
Tổng cộng các bị cáo đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 1.121 tỷ đồng. Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 10 ngày.